Thực hiện chỉ đạo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, từ đầu năm đến nay, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tập trung đẩy mạnh thực hiện nâng cao chất lượng dịch vụ khách hàng của đơn vị, đặc biệt thông qua các ứng dụng khoa học công nghệ.
Tính đến hết tháng 10 năm 2019, trên địa bàn 27 tỉnh miền Bắc do EVN NPC quản lý vận hành, kinh doanh bán điện đã có hơn 1,5 triệu khách hàng trên tổng số 8,49 triệu khách hàng đăng ký nhận tin nhắn Zalo thay cho hình thức nhắn tin SMS.
Như vậy, 10 tháng năm 2019 đã có khoảng 12,15 triệu tin nhắn qua Zalo đến khách hàng, tiết kiệm được 3,65 tỷ đồng.
Cũng trong tháng 10, Trung tâm chăm sóc khách hàng Điện lực miền Bắc đã tiếp nhận hơn 114.000 cuộc gọi, hơn 123.000 yêu cầu từ phía khách hàng qua tổng đài 1900.
Về công tác triển khai thu tiền điện không dùng tiền mặt, Tổng công ty đã chỉ đạo các công ty điện lực tiếp tục nỗ lực phối hợp với các đối tác thu hộ, đặc biệt là các giải pháp thanh toán tiền điện không sử dụng tiền mặt.
Đó chỉ là 3 trong số 14 chỉ tiêu chất.
Lượng dịch vụ khách hàng của Điện lực miền Bắc trong tháng 10 được đánh giá đạt so với quy định của EVN, góp phần nâng cao dịch vụ khách hàng trong việc cung ứng điện năng.